Phía Việt Nam có Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và lãnh đạo tỉnh Bình Phước cùng với các nhân chứng lịch sử và đông đảo người dân hai nước đến tham dự buổi lễ.
Cụm công trình X16 bên lãnh thổ Việt Nam là một phần trong cụm di tích kỷ niệm con đường tiến tới đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot của Thủ tướng Campuchia Hun Sen.
Cụm công trình này nằm trên địa bàn hai huyện, tại huyện Giáp Danh là Mê Mốt, tỉnh Tboung Khmum, Vương quốc Campuchia và huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Trong buổi lễ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đón Thủ tướng Campuchia Hun Sen ngay tại miếu thờ cây độc lập, điểm đầu tiên khi Thủ tướng Hun Sen đặt chân lên lãnh thổ Việt Nam 45 năm trước.
Đồng thời, phối hợp cơ quan báo chí, điện ảnh, truyền hình trong và ngoài ngành tuyên truyền, truyền tải thành các tác phẩm văn học, nghệ thuật, sân khấu, điện ảnh, ấn phẩm văn hóa có giá trị lâu dài, tái hiện cuộc chiến đấu phức tạp, hy sinh thầm lặng của cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm vì bình yên cuộc sống.
Đại tướng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ tiếp tục phát huy vai trò là lực lượng nòng cốt lập nhiều chiến công trong công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và đấu tranh chuyên án, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, xứng đáng với danh hiệu Cảnh sát Việt Nam mưu trí, dũng cảm, vì nước, vì dân, quên thân phục vụ.

Chúc mừng tỉnh Bình Dương nhận vinh danh top 7 cộng đồng thông minh thế giới, trong đó có sự đóng góp rất quan trọng của lực lượng công an tỉnh Bình Dương. Đồng chí Bộ trưởng cũng chỉ đạo Công an tỉnh Bình Dương cần phải tập trung thực hiện tốt các nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm, bộ chỉ tiêu mà Bộ Công an đề ra, tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, quán triệt và tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước về đảm bảo an ninh trật tự.

Trong bối cảnh chung của sự.
Phát kiểm chứng, xác minh thông tin nhiều lãng phí, không cho phép báo Công an Nhân dân theo thông tin.
Công an Nhân dân với.

Của nó có tác dụng thông tin rõ trong. Hiện chứng sau cùng những phát.
Là những lực lượng công an nhân.